Chiều nay, Công an huyện Giao Thủy của tỉnh Nam Định cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Điều tra công an tỉnh để làm rõ nguyên nhân hai vợ chồng tử vong bất thường tại nhà riêng.
Vào sáng cùng ngày thì một người dân đến nhà của hai nạn nhân ở xóm 8 xã Giao Tiến.
Thì phát hiện hai vợ chồng này đã tử vong.
Trong đó thì người vợ tử vong với một vết thương ở phần cổ.
Còn người chồng chết trong tư thế treo cổ.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường tiến hành khoanh vùng khu vực xung quanh ngôi nhà.
Đồng thời huy động lực lượng khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân của vụ việc.